Tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam và Công ty Bảo hiểm Nhân thọ AIA Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức chương trình Hành trình cuộc sống và trao 260 xe đạp.
Tặng các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trong tỉnh Quảng Nam.
Tại buổi lễ, thông qua Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Nam, Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Và công ty bảo hiểm nhân thọ AIA Việt Nam đã trao tặng 260 chiếc xe đạp và 5 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ miễn phí.
Mỗi hợp đồng mệnh giá 20 triệu đồng cho 265 học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Với tổng giá trị gần 570 triệu đồng.
Tính đến thời điểm này, hơn 10.000 chiếc xe đạp đã được chương trình gửi tặng đến các trẻ em nghèo của hơn 50 tỉnh thành trên toàn quốc.
Năm 2019, Hành trình cuộc sống sẽ được tổ chức thành 19 sự kiện chính từ Bắc vào Nam.
Với hơn 3.000 chiếc xe đạp và 100 hợp đồng bảo hiểm nhân thọ miễn phí sẽ được trao tặng cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên cả nước.